Một đối tượng trốn truy nã trong đường dây đánh bạc quy mô lớn ở Tây Nguyên.
Vừa bị công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an bắt giữ.
Theo tài liệu điều tra, khoảng cuối tháng 6 năm 2017, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Cục An ninh Tây Nguyên.
Công an tỉnh Đắk Lắk đột kích bắt gọn hơn 100 đối tượng cùng nhiều tài sản liên quan đến đường dây đánh bạc lớn nhất.
Vào thời điểm đó ở địa bàn Tây Nguyên.
Võ Phi Sơn, 42 tuổi, trú tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông, là một trong năm đối tượng chính bị khởi tố trong vụ án này.
Đã bỏ trốn ngay khi bị phát hiện.
Đường dây đánh bạc của Sơn hoạt động tinh vi, các đối tượng bố trí người canh gác nhiều vòng.
Và thường xuyên di chuyển địa điểm hoạt động trên các dãy cà phê, người lạ không dễ tiếp cận.
Kể từ khi vụ án bị triệt phá cho đến nay, Sơn ra Đà Nẵng lẩn trốn nhiều địa điểm khác nhau nhằm qua mắt cơ quan công an.
Đến chiều ngày hôm nay, phát hiện Sơn ở địa bàn phường Hòa An, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ đã mật phục bắt giữ.
Đối tượng đã được bàn giao cho Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an để tiếp tục điều tra xử lý.